Thưa quý vị, như vừa được nhắc đến ở phần đầu chương trình.
Trong 2 ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 7 sẽ diễn ra chương trình nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2000.
Và đây là sự kiện âm nhạc đặc biệt với sự tham gia của 8 đoàn.
Trong đó có 6 đoàn quốc tế do Bộ Công an Việt Nam tổ chức nhân dịp 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và cho đến giờ phút này thì mọi công tác chuẩn bị đã sẵn sàng.
Đặc biệt là người dân đang rất mong đợi sự kiện trọng đại này.
Và đây sẽ là một món ăn tinh thần cho người dân dịp cuối tuần.
Phố đi bộ Hà Nội, nơi diễn ra nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Đường phố đã được trang hoàng, băng rôn biểu ngữ chào đón sự kiện đã sẵn sàng.
Nhiều hộ dân sinh sống gần phố đi bộ đang rất mong chờ sự kiện diễn ra.
Ôi dồi ôi, là người dân ở ngay trung tâm phường Tràng Tiền này.
Thì tất cả những sự kiện gì đều là ở trung tâm thủ đô và phường Tràng Tiền chúng tôi là được.
Coi như là.
Tham dự được chiêm ngưỡng, đó là cái sự tự hào và rất vui.
Có thể nói sau hơn 2 năm, mọi hoạt động biểu diễn nghệ thuật nơi đông người.
Phải tạm dừng do dịch covid mười chín.
Thì sự kiện nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng thực sự là một món ăn tinh thần.
Một nốt nhạc mới cho người dân và du khách khi đến với Hà Nội.
Cái đấy thì ai cũng mong chờ, không riêng tôi đâu.
Thật đấy, vì lâu lắm nha, 2 năm nay Covid, không ai có một cái nhiều tiết mục lọ tiết mục kia.
Mà bây giờ có thì ai mà chả phải xem.
Để phục vụ chương trình nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Lực lượng công an đã chủ động xây dựng phương án.
Trong đó đặc biệt phương án phân luồng giao thông, đảm bảo cho người dân đến xem nhạc hội an ninh và an toàn.
Trong các phương án.
Tôi đã bố trí chi tiết về phân luồng giao thông như đảm bảo đi lại của tuyến đường của đoàn cũng như nơi ăn nghỉ.
Với hai cái là cái điểm Bộ Công an tiếp đón các đoàn liên hoan đoàn tại 44 Lý Thường Kiệt, khách sạn Media. Nhạc hội cảnh sát các nước.
ASEAN Cộng 2022 là sự kiện văn hóa nổi bật của Bộ Công an.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đây không chỉ là sự kiện có ý nghĩa riêng.
Với lực lượng cảnh sát nhân dân mà còn là sự kiện lớn của công chúng thủ đô.
Hấp dẫn người dân và du khách, bạn bè quốc tế.
Qua đó cũng góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
thân thiện gần gũi vì nhân dân phục vụ và đẹp hơn trong lòng nhân dân